chúng ta phải thấy điều đó và không được vi phạm vi phạm sẽ phải báo thú
Một điều đáng nói là trong các clip được chia sẻ.
Thì hình ảnh những thiếu nữ yếu ớt này, chân yếu tay mềm vẫn kháng cự trong vô vọng.
Tuy nhiên thì có những người thì lại đứng ngoài để xem.
Rồi là thậm chí cầm điện thoại quay những cái clip để tung lên mạng.
Vậy theo ông đánh giá thế nào về cái sự vô cảm thờ ơ của những cái người mà đứng xem như vậy?
Điều đầu tiên thì chúng ta phải thấy rằng.
Cái việc này diễn ra ở đâu?
Diễn ra ở vùng đồng bào người H'Mông sinh sống.
Chứ không phải diễn ra ở giữa Hà Nội, giữa thành phố, thành thị.
Và chợt chúng ta trở lại không gian và địa điểm đó.
Thì rõ ràng ta thấy rằng bản thân những người khách đến cái vùng đó.
Họ cũng không hiểu rằng.
Đây là phong tục của người dân tộc H'Mông hay không phải phong tục?
Tôi nghĩ rằng nếu như họ hiểu rằng đây không phải là phong tục của người Mông.
Không có điều đó.
Thì tôi nghĩ rằng với những du khách đó và những người đi qua đường đó.
Họ sẽ sẵn sàng và can thiệp giúp giải cứu trước tình trạng một cô bé dân tộc yếu ớt.
Không đủ sức chống chọi lại với các cái chàng trai thanh niên.
Vậy theo ông thì thời gian tới chúng ta cần phải có những cái tuyên truyền mạnh mẽ như nào hơn nữa?
Để thực sự.
Những cái mà phong tục tốt đẹp như là tục kéo dâu được mở rộng hơn.
Còn cái tình trạng mà bắt vợ kéo vợ sẽ bị loại bỏ khỏi xã hội ạ.
Trước cái hiện tượng này và sự việc đang diễn ra như vậy, chúng ta phải làm gì?
Theo tôi, điều đầu tiên các cấp chính quyền sở tại phải nghiêm túc vào cuộc.
Phải lập hồ sơ xử lý, không thể để như thế này.
Và bản thân các ngành khác như là văn hóa thể thao và du lịch, thông tin và truyền thông.
Thì phải tích cực tuyên truyền vận động.
Trông thấy cái nét đẹp văn hóa như vậy.
Cái bản sắc văn hóa của tục kéo dâu đẹp như vậy.
Thì phải đưa vận động trong cuộc sống đi.
Đừng cưới xin rườm rà nữa, làm cái này đi.
Nó rất hay, rất đẹp.
Và một cái nữa là gì?
Cụ thể nhất tức là phải đưa lên trở thành một cái nội dung của cái phong trào toàn dân.
Đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở vùng người H'Mông.
Mà cái Đảng nhà nước đang làm vận động thì tại sao không đưa vào?
Như vậy trở lại tại sao vấn đề này?
Rõ ràng là do hai phía.
Một, chính quyền chúng ta không xử lý mạnh tay.
Hai, thiếu sự tuyên truyền vận động để người dân ta hiểu, ta biết.
Để trở thành nét đẹp được thực hiện.
Chính vì thế nó mới dẫn đến cái hiện tượng là như hiện nay đang xảy ra.
Và theo tôi thấy nó đang có xu hướng tăng lên.
Chứ không phải dừng lại đây đâu.
Mà theo như tôi biết, thường cái nó diễn ra thời điểm nào?
Một, nhiều nhất ngày lễ Tết, ngày hội.
Ba là các phiên chợ.
Vậy thì theo tôi.
Trước cái sự việc vừa xảy ra.
Điều đầu tiên yêu cầu các cấp chính quyền phải lập hồ sơ xử lý.
Hai cái ngành chức năng như văn hóa và thông tin phải vào cuộc tuyên truyền vận động.
Biến nó trở thành một nội dung của phong trào toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa của người H'Mông.
Có như vậy mới chấm dứt được cái này.
mà mới giữ được cái bản sắc văn hóa của người dân tộc
Sắc văn hóa của người dân tộc. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham dự chương trình.